Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe và đời sống.
Thưa quý vị, dịch bệnh tại Hà Nội được đánh giá là trong tầm kiểm soát, tuy nhiên đã ngấm sâu trong cộng đồng.
Nhiều ngày qua, thành phố liên tiếp phát sinh các chuỗi lây nhiễm, đến nay đã có tổng số là 12 ổ dịch.
Cộng thêm với việc người dân hào hứng đi trải nghiệm tàu Cát Linh Hà Đông.
Cụ thể đã có đến gần 40.000 lượt khách đi tàu trong ngày đầu hoạt động.
Cho thấy nguy cơ bùng phát dịch bệnh tại Hà Nội đang được đẩy lên rất cao.
Sau hơn 2 tháng giãn cách xã hội để ứng phó với đại dịch COVID-19 lần thứ tư.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội có xu hướng giảm nhiệt.
Tuy nhiên, trong vài tuần trở lại đây, trên địa bàn thành phố Hà Nội lại xuất hiện nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đặc biệt là các ổ dịch chưa rõ nguồn lây.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch.
Nhưng nhiều ngày nay đã xuất hiện một số ổ dịch và nhiều ca bệnh mới.
Trong đó có những ca liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Cụ thể, liên tiếp từ ngày 3 tháng 11 đến nay, mỗi ngày thành phố đều ghi nhận hơn 100 ca mắc COVID-19 mới.
Tính đến nay đã có hàng trăm ca f trong cộng đồng.
Cùng với đó là hàng loạt ổ dịch, chùm ca bệnh chưa rõ nguồn lây như ổ dịch thôn Bạch Chữ.
Xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, ổ dịch tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai.
Ổ dịch tại đường Nam Dư, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Ổ dịch liên quan tới chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Ổ dịch liên quan tại đường Lê Đức Thọ, phường Mỹ Đình, quận Bắc Từ Liêm.
Ổ dịch liên quan đến salon tóc Mẹ Ớt trên đường Trần Quang Diệu, phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa.
Thực tế này rất đáng lo ngại bởi việc liên tiếp xuất hiện các ổ dịch.
Có thể dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch và lây lan trên diện rộng.
Nếu không kiểm soát chặt chẽ và phát hiện kịp thời.
Theo các chuyên gia y tế, việc có thêm nhiều ca lây nhiễm mới.
Sau khi cuộc sống trở về trạng thái bình thường mới là điều đã được dự báo từ trước.
Bởi có nhiều ca lây nhiễm liên quan đến những người trở về từ vùng dịch.
Nhưng không tuân thủ cách ly hoặc khai báo không đầy đủ.
Hơn nữa, hàng quán, trung tâm thương mại mở cửa trở lại.
Đã hút một lượng lớn khách hàng đến tham quan mua sắm, ăn uống.
Đây cũng là quy luật tự nhiên, bởi lẽ sau một thời gian khá dài phải đóng cửa ở nhà.
Thì nhu cầu đi lại, ăn uống và tụ tập của người dân tăng cao cũng là lẽ thường tình.
Tuy nhiên, điều đáng nói.
Là ý thức chấp hành phòng chống dịch của một bộ phận người dân chưa cao.
Nhiều người còn có tâm lý chủ quan lơ là như không đeo khẩu trang khi ra đường.
Nhiều hàng quán không có tấm che, không yêu cầu khách hàng khai báo y tế hay quẹt mã QR.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã yêu cầu các hàng quán chỉ mở cửa đón khách.
Không quá 50% công suất, nhưng có rất nhiều hàng quán đã không thực hiện yêu cầu này.
Lượng khách đến ăn uống vẫn rất đông, ngồi ăn không đảm bảo giãn cách.
Điều này đã khiến cho tình hình dịch bệnh tại Hà Nội thêm phức tạp.
Và chuyển dịch từ cấp độ 1 sang cấp độ 2.
Theo chuyên gia Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Bộ Y tế.
Hiện nay mọi hoạt động ở Hà Nội đã được diễn ra bình thường.
Tuy vậy, vẫn chưa thể buông lỏng được bởi có nhiều địa phương.
Với tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp, những người này nhập cư về Hà Nội nhiều sẽ dễ dàng lây nhiễm bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, các ca mắc có chiều hướng tăng lên.
Nếu không kiểm soát tốt, không thực hiện các biện pháp một cách quyết liệt thì chắc chắn dịch bệnh sẽ bùng phát.
Do đó, cơ quan chức năng vẫn phải truy vết, phong tỏa trong phạm vi hẹp nhất có thể.
Để tránh ảnh hưởng tới kinh tế và an sinh xã hội của người dân.
Phong tỏa theo nguy cơ, nguy cơ đến đâu phong tỏa đến đó.
Xét thấy nguy cơ ở phạm vi nào thì phong tỏa đến đó, chứ không phải vì một phường mà phong tỏa cả một quận huyện.
Phải thường xuyên đánh giá nguy cơ, giả soát dịch tễ, làm sao cho thật chuẩn xác.
Để đáp ứng nghị quyết 128 của Chính phủ, tránh ảnh hưởng đến kinh tế xã hội của người dân.
Mà vẫn kiểm soát được dịch bệnh, ông Trần Đắc Phu cho hay.
Cũng theo ông Phu, thực tế hiện nay có một bộ phận người dân được tiêm vaccine rồi.
Thế nhưng vẫn chủ quan cho rằng tiêm vaccine rồi có thể mắc bệnh nhẹ hoặc không mắc bệnh.
Do đó không thực hiện nghiêm khuyến cáo về 5K cũng như khuyến cáo của thành phố.
Đặc biệt là những người đi về từ vùng dịch, về không thực hiện nghiêm chỉnh việc cách ly.
Theo dõi tại nhà để lây lan sang các đối tượng khác.
Trong thời điểm này, nguy cơ tăng các ca f trong cộng đồng là rất lớn.
Nếu như không có biện pháp phòng bệnh cá nhân thì sẽ có thể lây lan ra cộng đồng.
Những người đi từ vùng dịch về nhưng không cách ly hoặc theo dõi sức khỏe cẩn thận.
Thì sẽ lây cho người nhà. Những người không chịu phòng bệnh thì sẽ lại lây lan ra cộng đồng.
Ông Trần Đắc Phu nhận định, nguy cơ bùng phát dịch là rất cao và khó lường.
Do vậy cần phải có những biện pháp quyết liệt trong phòng chống dịch bệnh ở giai đoạn tiếp theo.
Thành phố cần có phương án hoạt động, phương án.
Thực hiện trách nhiệm của người dân, thực hiện tốt biện pháp phòng bệnh cho bản thân mình.
Cho gia đình và cho cộng đồng xã hội.
Cùng với đó, thực hiện nghiêm 5K, xử phạt nghiêm các trường hợp không thực hiện tốt.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Hà Nội cũng như các tỉnh phải giả soát lại, kiểm soát người về từ bốn địa bàn.
Tp hcm, Long An, Bình Dương và Đồng Nai để phát hiện kịp thời.
Và triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Các trường hợp này phải giám sát chặt chẽ, tiến hành xét nghiệm cách ly theo đúng hướng dẫn.
Người dân về từ các tỉnh thành phố có dịch dù đã tiêm đủ vaccine.
Vẫn cần nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt trong trạng thái bình thường mới, người dân càng không được chủ quan.
Thực hiện tốt thông điệp 5K.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội Khổng Minh Tuấn cho rằng.
Việc Hà Nội xuất hiện nhiều ca bệnh trong cộng đồng hoàn toàn không bất ngờ.
Để tránh nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng.
Cần tinh thần tự giác phòng dịch và tuân thủ biện pháp 5K của mỗi người.
Ngoài ra những ngày qua, Hà Nội liên tiếp ghi nhận những ca mắc là trường hợp trở về từ vùng dịch.
Theo ông Tuấn, những trường hợp trở về từ các địa phương có dịch cũng được coi như những ca nhập cảnh.
Do đó để quản lý tốt những trường hợp này cần phải có sự phối hợp liên ngành thật chặt chẽ.
Phát biểu tại hội nghị giao ban trực tuyến Ban chỉ đạo thành phố.
Với ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã về công tác phòng chống dịch covid mười chín mới đây.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Hà Nội có nguy cơ bùng phát dịch covid mười chín do số lượng người đến và về Hà Nội gia tăng.
Tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chính vì vậy, cần phải tuyên truyền vận động người dân cùng vào cuộc trong công tác giám sát.
Kiểm soát người dân từ vùng khác trở về địa phương, kịp thời phản ánh đến tổng đài một nghìn.
Bên cạnh đó.
Giới chuyên gia cảnh báo nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 trong những toa tàu.
Là dòng người chen chúc giữa lúc dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Để trải nghiệm tàu điện trên cao sau hơn một thập kỷ chờ đợi.
Phục vụ 25.680 hành khách đi tàu.
Mặc dù tại sân ga luôn có loa tuyên truyền về phòng chống dịch, yêu cầu hành khách tuân thủ 5K.
Thế nhưng không cản được dòng người tò mò, háo hức trải nghiệm phương tiện mới.
Theo quan sát, lượng người tới ga đông nên khâu khai báo y tế đã bị lãng quên.
Ngoại trừ việc đo thân nhiệt và sát khuẩn tay được thực hiện ngoài cổng ra vào.
Dù tất cả hành khách đi tàu đều đeo khẩu trang, song không thể đáp ứng về việc giữ khoảng cách.
Theo đó tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong không gian kín.
Nhất là khi số ca mắc mới covid mười chín tại Hà Nội đang diễn biến phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng với nhiều ca mắc mới được phát hiện trong cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện Y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Khi thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ, nhiều hoạt động được nới lỏng để trở về trạng thái bình thường mới.
Trong đó nhiều hoạt động đi lại được nới lỏng cũng sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Qua giao tiếp giữa người với người, giữa người nhiễm virus với người lành.
Người nhiễm ở đây có thể là ca mắc đang lẩn khuất âm thầm trong cộng đồng.
Đặc biệt là người về từ vùng dịch, nơi vừa qua có tỷ lệ nhiễm cao và dịch bùng phát.
Ông Phu nhận định, trong tuần qua, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội đã có những diễn biến phức tạp.
Xuất hiện nhiều ổ dịch mới và có nhiều ca nhiễm trong cộng đồng.
Như vậy, người dân tại Hà Nội vẫn phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó có phòng bệnh trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thực tế hiện nay, mầm bệnh đã ngấm sâu vào cộng đồng, do vậy sẽ không thể biết ai là F.
Thậm chí bản thân chúng ta cũng là F mà không hay biết.
Bởi có nhiều trường hợp mắc covid mười chín không hề có triệu chứng.
Ngành giao thông vận tải của Hà Nội cũng đã có những quy định phòng chống dịch.
Trên các phương tiện giao thông công cộng.
Trên toa tàu cũng giống như trên xe buýt đều là không gian kín và dễ lây nhiễm dịch bệnh, ông Phu nói.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng cho rằng, trong những ngày qua.
Nhiều người dân không thực hiện nghiêm túc các quy tắc phòng chống dịch.
Do vậy, nếu có một trường hợp F trên một toa tàu thì nguy cơ lây lan và bùng phát dịch là rất cao.
Với những người muốn trải nghiệm tàu điện trên cao thì tôi khuyên rằng không nên đi vào các giờ cao điểm.
Hoặc không nên đi vào thời điểm này để ưu tiên cho những người đi làm.
Đặc biệt là người già.
Và người có bệnh nền cũng không nên đi tàu vào thời điểm đông người.
Bởi những trường hợp này và những người chưa tiêm vaccine nếu mắc covid mười chín thường sẽ trở nặng.
Phải nhập viện và có nguy cơ tử vong, ông Phu khuyến cáo.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có quyết định 1839 ban hành hướng dẫn tạm thời tổ chức hoạt động.
Vận tải đường sắt thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong đó điều kiện đầu tiên đối với hành khách tham gia giao thông vận tải đường sắt.
Là tuân thủ thông điệp 5K.
Và khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Với Hà Nội, trong kế hoạch số 243 về việc thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín cũng đã quy định.
Người điều khiển phương tiện, nhân viên phục vụ, người đi theo phương tiện, hành khách.
Phải tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế, quét mã QR theo quy định.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn trên phương tiện giao thông của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Đối với cảng hàng không.
Bến xe, bến tàu, ga đường sắt, các trạm dừng nghỉ.
Xây dựng và triển khai phương án kế hoạch đón trả khách đảm bảo an toàn.
An ninh trật tự, phòng chống cháy nổ, bảo vệ môi trường.
và các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Bố trí điểm khai báo y tế, quét mã QR.
Đối với hoạt động vận tải đường sắt.
Tất cả các cá nhân, cơ quan, đơn vị thực hiện theo quyết định số 183.
Ngày 20 tháng 10 năm 2021 của Bộ Giao thông Vận tải.
Ban hành hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải đường sắt.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Thưa quý vị, mặc dù Hà Nội đã trở lại cuộc sống bình thường mới, hầu hết người dân đã được tiêm vaccine, nhưng dịch bệnh vẫn đang.